Chiều ngày 4 tháng 4, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai tiếp tục làm rõ vụ việc đổ trộm rác thải công nghiệp.
Ra môi trường quy mô lớn tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Theo thông tin ban đầu, nhận được tin báo của người dân, khoảng 12 giờ ngày 4 tháng 4.
Lực lượng công an huyện Trảng Bom bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Sơn, 21 tuổi.
Điều khiển xe tải mang biển kiểm soát 60C 30069 chở theo hơn 2 tấn rác thải công nghiệp.
Đến đổ trộm tại một khu nhà xưởng ở xã Hố Nai Ba.
Làm việc với lực lượng công an, Sơn cho biết thời gian gần đây được một người tên là Tuấn.
Thuê chở rác thải công nghiệp trên địa bàn đưa về đổ tại khu vực trên.
Kiểm tra khu vực trên, lực lượng chức năng đã ghi nhận có hàng trăm tấn rác thải công nghiệp.
Như cao su, túi ni lông, đồ nhựa được đổ trên nền diện tích khoảng 4 m hai.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.